Trung Quốc sẽ xem xét tạo cơ chế đặc biệt cho các cơ sở đăng ký xuất khẩu tôm hùm bông sang thị trường này.
Trong khi chờ ký nghị định thư.
Trung Quốc đã thống nhất phối hợp xử lý vướng mắc trong xuất nhập khẩu cá tầm, tôm hùm bông.
theo cơ chế đặc biệt và sẽ đưa vào nghị định thư giữa hai nước.
Đồng thời Trung Quốc cũng đồng ý xem xét bỏ lệnh cấm nhập khẩu gia cầm từ Việt Nam.
Đơn vị chức năng hai bên phối hợp làm các thủ tục để dỡ bỏ lệnh cấm.
Việt Nam đã xây dựng được các vùng chăn nuôi an toàn dịch bệnh và sản phẩm đã được nhiều nước chấp nhận nhập khẩu.
Nếu mở cửa được cho sản phẩm xuất khẩu vào Trung Quốc thì đây sẽ là thị trường tiềm năng rất lớn.
Thị trường Trung Quốc đang dẫn đầu trong tổng giá trị xuất khẩu nông lâm thủy sản của Việt Nam.
với giá trị 12,2 tỷ đô la Mỹ trong năm 2023, chiếm tỷ trọng 23,2%. Thời tiết Hà Nội rét đậm khiến nhu cầu mua sắm các thiết bị sưởi ấm giữ nhiệt tăng cao đột biến, nhiều sản phẩm đã cháy hàng trong mấy ngày nay. Theo khảo sát tại một số cửa hàng điện máy, tùy vào kích cỡ công năng mà các sản phẩm sưởi ấm giữ nhiệt có giá dao động.

Như đèn sưởi nhà tắm giá 259.000 đồng đến 600.000 đồng tùy loại bóng. Đa số đều được siêu thị giảm giá 10 đến 45%. Tại cửa hàng điện máy.
MediaMarkt, các loại máy sưởi, quạt sưởi của thương hiệu Roller, Kangaroo, Sunhouse.
Với giá dưới 700.000 đồng cũng đang nằm trong danh mục sản phẩm bán chạy nhất.
Ngoài các cửa hàng siêu thị, trên các trang thương mại điện tử, máy sưởi, túi sưởi, áo giữ nhiệt.
Cũng đang được các chủ shop online giao bán rầm rộ.
Tùy theo mẫu mã, chủng loại, xuất xứ mà giá các sản phẩm này dao động từ vài chục nghìn đồng đến cả triệu đồng.
Giày dép là một trong những mặt hàng xuất khẩu chính của Việt Nam sang thị trường châu Âu.
Việt Nam được đánh giá là thị trường uy tín trong sản xuất các dòng sản phẩm da dày.
Đặc biệt là giày thể thao cho các nhãn hàng lớn.
Theo số liệu của Tổng cục Hải quan, tổng kim ngạch xuất khẩu giày dép của Việt Nam đạt 20,2 tỷ đô la Mỹ trong năm.
2023, giảm 15% so với năm 2022.
Mục tiêu của ngành da giày đến năm 2030, tổng kim ngạch xuất khẩu giày dép, túi xách đạt 38 đến 40 tỷ đô la Mỹ.
Sản phẩm giày dép của Việt Nam đang đứng thứ hai trên thế giới về xuất khẩu, chỉ sau Trung Quốc.
Và cũng đã có một số thương hiệu made in Việt Nam nổi tiếng.
Một số hãng giày dép quốc tế trong thời gian tới sẽ mở rộng sản xuất tại Việt Nam.
Vì có nhiều yếu tố thuận lợi như lực lượng lao động trẻ có tay nghề cao.
Các nhà máy từng bước đổi mới công nghệ, địa chính trị ổn định.
Và các chính sách liên tục được đổi mới theo hướng tạo thông thoáng cho nhà đầu tư nước ngoài.
Nhiều chuyên gia cho rằng nên thành lập sàn giao dịch vàng để quản lý thị trường vàng minh bạch.
Hiệu quả theo đúng xu hướng của thế giới, góp phần lưu thông mua bán vàng trên thị trường.
Là công cụ để điều hòa thị trường.
Khi có một sàn giao dịch vàng, người dân sẽ thay đổi được tâm lý.
Và có thể thu mua vàng trên sàn, mua chứng chỉ vàng.
Như vậy người dân sẽ không phải cất giữ vàng và vàng sẽ ở trên thị trường.
Sẽ được lưu thông và mua bán được, không phải mua vàng thế giới về đúc thành miếng để bán.
Trên thị trường có thể sử dụng vàng như công cụ để giao dịch trên tài khoản.
Cũng như sử dụng các công cụ phái sinh bán vàng theo hợp đồng.
Các chuyên gia cũng đưa ra nhận định, việc phát triển thị trường vàng phi vật chất.
Với các sản phẩm đa dạng và các công cụ phái sinh là phù hợp.
Để điều hòa thị trường cân đối, có lợi cho người dân, mang lại hiệu quả cho nền kinh tế.
Tuy nhiên, việc cho phép mở sàn giao dịch vàng kỳ hạn, phát hành chứng chỉ về vàng.
Đòi hỏi phải có khung khổ pháp lý phù hợp và minh bạch.
Trong báo cáo phân tích mới công bố, công ty chứng khoán KB dự báo.
Mặt bằng lãi suất huy động sẽ tiếp tục đi ngang ở vùng giá thấp trong hầu hết cả năm 2024.
Do ảnh hưởng từ nhiều yếu tố.
Kinh tế Việt Nam được dự báo sẽ chỉ tăng trưởng quanh mức 6% với lĩnh vực bất động sản.
Khu vực có tỷ trọng đóng góp cao trong tăng trưởng tín dụng.
Áp lực lên mặt bằng lãi suất từ phía cầu sẽ chưa lớn.
Tăng trưởng tín dụng sẽ đạt mức quanh 13,5 đến 14,5%.
Thấp hơn chỉ tiêu 15% mà Ngân hàng Nhà nước giao trong năm 2024.
dự báo mặt bằng lãi suất huy động kỳ hạn mười hai tháng trong năm hai nghìn hai mươi
2024 sẽ dao động trong khoảng 4,85% một năm đến 5,35% một năm.
Chênh lệch kỳ hạn và độ trễ của tác động giảm lãi suất.
Sẽ tiếp tục làm lãi suất cho vay tiếp tục giảm.
Sau một tuần tăng điểm tích cực, thị trường chứng khoán ghi nhận tuần giao dịch tương đối thận trọng.
Nhà đầu tư nước ngoài tiếp đà giải ngân mua cổ phiếu Việt với giá trị cao hơn tuần trước đó.
Tuy nhiên, chủ yếu lực mua đến từ kênh thỏa thuận.
Chỉ số VN Index giảm trong nhiều phiên trong bối cảnh cổ phiếu nhóm ngân hàng giảm điểm.
Gây áp lực lên chỉ số chung.
Dòng tiền rút ra khỏi thị trường khiến thanh khoản sụt giảm.
Đáng chú ý, giao dịch khối ngoại tiếp tục trở thành điểm sáng.
Nhà đầu tư nước ngoài tiếp tục đà giải ngân mua cổ phiếu Việt Nam với giá trị cao hơn tuần trước đó.
Tuy nhiên, chủ yếu lực mua đến từ kênh thỏa thuận.
Lũy kế 5 phiên, mức mua ròng của khối ngoại đạt khoảng 1.029 tỷ đồng.
Trong đó bán ròng 248 tỷ đồng khớp lệnh nhưng mua ròng 1.277 tỷ đồng trên kênh thỏa thuận.
Trong tháng đầu năm 2024, hầu như vắng bóng các đợt phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Chỉ có một doanh nghiệp niêm yết chào bán ra công chúng và một doanh nghiệp phát hành riêng lẻ.
Đáng chú ý, trong đó có lô trái phiếu doanh nghiệp phát hành với lãi suất cao.
Công ty cổ phần Đầu tư Hạ tầng Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh vừa báo cáo kết quả đợt chào bán trái phiếu ra công chúng.
Tổng số trái phiếu được phân phối là 28,13 triệu trái phiếu, chiếm 99,5% lượng chào bán.
Trừ đi các chi phí, công ty thu ròng 2.812 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Lâu Đài Trắng công bố vừa phát hành thành công lô trái phiếu.
Điều khiến lô trái phiếu doanh nghiệp này trở nên đặc biệt nằm ở mức lãi suất lên đến 14,5% một năm.
Cao hơn rất nhiều so với trung bình thị trường.
Ở chiều ngược lại, theo ước tính, hoạt động mua lại trái phiếu trước hạn vẫn diễn ra đều đặn.
Các doanh nghiệp đã mua lại gần 4.300 tỷ đồng trái phiếu.
luật đất đai sửa đổi vừa được quốc hội thông qua ngày mười tám tháng một năm hai nghìn hai mươi bốn
và có hiệu lực từ ngày một tháng một năm hai nghìn hai mươi năm
Doanh nghiệp bất động sản nhận định việc này sẽ có những tác động tích cực đến thị trường bất động sản Việt Nam.
Bất động sản.com.vn nhận định giá đất sẽ tăng một cách bền vững bởi luật đất đai sửa đổi.
Thúc đẩy việc định giá đất sát với mặt bằng giá của thị trường và nâng cao hiệu quả sử dụng đất.
Theo luật đất đai sửa đổi sẽ bỏ khung giá đất, xác định giá đất theo cơ chế thị trường.
Điều này sẽ bảo đảm quyền lợi đền bù cho các đối tượng có đất nằm trong diện thu hồi.
Ngoài ra, dự luật cũng có quy định đất kết hợp sử dụng đa mục đích.
Chuyển đổi đất nông nghiệp góp phần tích tụ đất đai cho sản xuất, quyền cho thuê.
Những quy định này sẽ nâng cao hiệu quả sử dụng đất, góp phần tăng giá các loại đất.
Từ đất nông nghiệp, đất phi thương mại, từ đó gia tăng giá bất động sản nói chung.
Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm và cộng đồng doanh nghiệp tiếp tục đề xuất mở rộng các loại đất.
Làm dự án nhà ở thương mại sau khi luật đất đai sửa đổi đã được thông qua nhưng hạn chế điều này.
Theo Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm, luật đất đai sửa đổi có một số hạn chế đối với dự án nhà ở thương mại.
Do tổ chức phát triển quỹ đất của nhà nước chưa thể tạo quỹ đất để thực hiện giao đất.
Cho thuê đất thông qua đấu giá quyền sử dụng đất, đấu thầu dự án đầu tư có sử dụng đất.
Để lựa chọn nhà đầu tư. Nên với quy định chỉ được thỏa thuận về nhận quyền sử dụng đất ở.
Cùng với khoản 6 điều 127 Luật đất đai 2024 quy định trường hợp để thực hiện dự án nhà ở thương mại.
Thì phải đang có quyền sử dụng đất ở hoặc đất ở và đất khác sẽ làm lợi cho các nhà đầu tư.
Đã có sẵn quỹ đất dự án nhà ở thương mại đã được phê duyệt, nhất là các chủ đầu tư dự án khu đô thị.
Nhà ở thương mại quy mô lớn có cơ hội chiếm lĩnh thị trường.
Thông tin vừa rồi cũng khép lại nhịp sống kinh tế hôm nay.